Sáng 16 tháng 10 tại Hà Nội, Bộ Y tế tổ chức hội nghị triển khai luật phòng chống tác hại của rượu bia với sự tham dự của nhiều đại diện đến từ các bộ ban ngành.
Việt Nam thuộc nhóm quốc gia có tỷ lệ nam giới uống rượu bia cao nhất thế giới và tỷ lệ uống rượu bia ngày càng gia tăng, đặc biệt tỷ lệ uống rượu bia ở mức có hại, tức là uống từ 6 đơn vị rượu trở lên trong một lần uống lên tới 44.
Do những ảnh hưởng đến sức khỏe cộng đồng và gây ra các vấn đề xã hội nghiêm trọng, nên rượu bia là loại hàng hóa được hầu hết các quốc gia đưa vào kiểm soát chặt chẽ và không khuyến khích tiêu dùng.
Tại Việt Nam, sau 7 năm nghiên cứu xây dựng, ngày 14 tháng 6 năm 2019, Luật phòng chống tác hại của rượu bia đã được Quốc hội khóa 14 thông qua.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam có một đạo luật điều chỉnh đầy đủ, hoàn chỉnh đối với vấn đề phòng chống tác hại của rượu bia, nhưng đây cũng là đạo luật khó do liên quan đến thói quen, hành vi tiêu dùng của người dân.
Vì vậy, để đạo luật này đi vào cuộc sống, bảo đảm tính khả thi và hiệu quả thì công tác tuyên truyền, phổ biến, triển khai luật là hết sức quan trọng.